Là đất nước khí hậu nhiệt đới, Việt Nam có lợi thế trong việc trồng các loại cây ăn trái.
Đặc biệt là các loại cây có múi như cam, bưởi, quýt.
Thế nhưng câu chuyện người dân được mùa mất giá do trồng cây theo phong trào.
Không theo quy hoạch vẫn luôn tiếp diễn.
Thời gian gần đây, người tiêu dùng không khỏi bất ngờ khi nhiều nơi giao bán bưởi diễn.
Bưởi Đoan Hùng rầm rộ trên chợ mạng hay tại các sạp ven đường chỉ với giá từ 10 đến 15 nghìn đồng một quả.
Thậm chí có nơi giao bán chỉ 2.000 đồng đến 5.000 đồng một quả.
Bên cạnh các loại bưởi thì nhiều loại cam nổi tiếng như cam canh, cam Cao Phong cũng không mấy khả quan hơn.
Khi giá cam chỉ dao động từ 10.000 đồng đến 15.000 đồng một kg, thấp hơn rất nhiều so với mọi năm.
Lý giải cho điều này, chị Trần Thị Dân, người kinh doanh hoa quả lâu năm cho biết.
Việc trồng cây lâu năm như cam bưởi cho hiệu quả kinh tế cao hơn.
Cho nên là nhiều nơi người nông dân sẽ thay đổi những cây trồng khác vào cam với bưởi.
Cho nên là rất nhiều nơi trồng, nguồn cung ra thị trường nó nhiều.
Hơn, cho nên dẫn đến việc là giá bưởi có thể là giảm.
Chỉ trong 10 năm trở lại đây, từ năm 2009 đến năm 2019.
Tốc độ tăng trưởng cây có múi bình quân lên tới 10% một năm về diện tích.
Tương đương với 7.300 hectare một năm.
Trong năm 2020, trên toàn lãnh thổ Việt Nam, tổng diện tích cây có múi là 235.216 hectare.
Tăng nhanh so với những năm trước.
Diện tích trồng cây tăng nhanh là vậy.
Song việc tiêu thụ khối lượng sản phẩm khổng lồ này đều phụ thuộc vào thương lái.
Và chủ vườn, ít có bàn tay của doanh nghiệp.
Trong khi đó, sản phẩm chủ yếu bán tươi, số lượng được chế biến sâu không đáng kể.
Nên ở thời điểm thu hoạch rộ không tránh khỏi việc bị dồn ứ.
Câu chuyện ở đây nó phải giải quyết cả những bài toán.
Mà sự hài hòa giữa vùng nguyên liệu và định hướng thị trường.
Thứ hai là sự phân bố có cái tính chất định hướng của các khu vực chế biến.
Bởi vì bây giờ luật quy hoạch năm 2019 đi vào thực thi.
Thì rõ ràng không còn những quy hoạch ngành hàng.
Rõ ràng đây là chúng ta khai thác những lợi thế so sánh.
Thậm chí có những lợi thế so sánh có tính chất liên kết vùng.
Nhìn lại việc quy hoạch trái cây có múi tại Việt Nam có thể thấy chưa có tính đồng bộ.
Diện tích cây vẫn bị phân tán nhỏ lẻ.
Điều này khiến người dân phải chịu thiệt thòi vô cùng.
Để phát triển bền vững cây có múi, rất cần sự hợp lực từ các bộ ngành, doanh nghiệp và người dân.
Trong việc tổ chức thực hiện quy hoạch sản xuất vùng trồng.
Mở rộng liên kết sản xuất, thị trường tiêu thụ, phát triển công nghiệp chế biến.
Ứng dụng khoa học công nghệ và kỹ thuật.
Có như vậy, người dân mới không còn phải lo cảnh được mùa mất giá vào mỗi dịp thu hoạch.